Hòa chung bầu không khí hân hoan đón mừng năm học mới của hơn 22 triệu học sinh trên cả nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự buổi lễ khai giảng tại trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Phát biểu tại lễ khai giảng năm học mới 2016-2017 tại trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng với chặng đường 31 năm xây dựng phát triển của nhà trường.
Nhà trường đã phấn đấu, vượt lên khó khăn thách thức, xây dựng được ngôi trường có uy tín, đạt được nhiều thành tích xuất sắc.
Đội ngũ giáo viên hết lòng vì học sinh thân yêu, không ngừng đổi mới phương pháp giảng dạy, đạt nhiều giải cao trong hội thi giáo viên cấp thành phố.
Nhiều học sinh của trường đã đạt thành tích xuất sắc trong học tập, đạt giải cao trong các kỳ thi học sinh giỏi thành phố, cấp quốc gia, quốc tế.
Nhiều học sinh đã trở thành những nhà khoa học nổi tiếng, cán bộ lãnh đạo quản lý ưu tú của Đảng, Nhà nước.
Ghi nhận đánh giá cao, biểu dương những kết quả thành tích ngành giáo dục và trường Amsterdam đã đạt được trong thời gian qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu trong năm học mới này, nhà trường cần xác định rõ trách nhiệm xây dựng nhà trường là trung tâm giáo dục chất lượng cao của thủ đô và của cả nước.
Đẩy mạnh giáo dục toàn diện cho học sinh, chú trọng giáo dục đạo đức, lý tưởng sống, ý chí vươn lên.
Rèn luyện tính tự lập, phát triển tư duy trong học tập, phấn đấu và quan tâm đến công tác đào tạo.
Bồi dưỡng đội ngũ cán bộ, giáo viên có phẩm chất chính trị, đạo đức tốt, có chuyên môn nghiệp vụ vững vàng và không ngừng đổi mới phương pháp giảng dạy.
Năm học 2016 2017 có ý nghĩa quan trọng nhằm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Chiến lược phát triển giáo dục đến năm 2000.